Sản lượng hành khách thông qua các cảng hàng không trong tháng 2 năm 2020 giảm ở mức hai con số.
Mức sụt giảm kỷ lục sau nhiều năm liên tục tăng trưởng mạnh của thị trường hàng không Việt Nam.
Được cho là do ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19.
Tháng 2 năm 2020, sản lượng hành khách qua các cảng hàng không đạt gần 8,1 triệu khách.
Giảm 11,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong số này, khách quốc tế giảm 29,8%, khách nội địa giảm 7.
Cũng trong tháng 2, các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển 3,7 triệu khách.
Giảm 13,7% so với tháng 2 năm 2019, trong đó lượng khách quốc tế giảm tới 39.